Như sói lở bờ, ảnh hưởng tới đời sống, sản xuất của nhân dân ở nhiều địa phương trên cả nước.
Cũng đã được các đại biểu đề cập.
Theo nghiên cứu của Viện Khoa học và Công nghệ Giao thông Vận tải Việt Nam.
Nước ta hiện cần khoảng 100 triệu mét khối cát để làm bê tông mỗi năm.
Do vậy, nếu để việc khai thác cát sông trong tình trạng không kiểm soát.
Thì chỉ 5 năm nữa, Việt Nam sẽ cạn kiệt tài nguyên cát tự nhiên.
Nhu cầu sử dụng cát tự nhiên trong xây dựng tăng cao cũng đã đe dọa đến hệ sinh thái.
Đòi hỏi các cơ quan chính phủ phải tìm ra giải pháp để thay thế cát tự nhiên.
Trong đó, cát nhân tạo được coi là một trong nhiều giải pháp bền vững.
Lăn ấy, của Thủy điện Sơn La là nó phải sử dụng đến 2,7 triệu mét khối bê tông đầm lăn, trong đó là hầu như là sử dụng cát nhân tạo. Thì đấy là đối với những cái công trình trọng điểm, còn những cái công trình lớn ở những nơi thiếu cát thì chúng ta đã có những cái nghiên cứu cụ thể để chúng ta đưa cái cát nhân tạo vào sử dụng.
Còn cái việc mà sử dụng chung trên cả nước ấy, thì nó cũng chưa được phổ biến lắm.
Hội thảo khoa học toàn quốc này sẽ góp phần hiện thực hóa nghị quyết 46 nqcp.
Ngày 9 tháng 6 năm 2017 của Chính phủ về giải pháp khắc phục tình trạng khan hiếm cát xây dựng ở một số địa phương.
Các giải pháp sản xuất vật liệu thay thế.
Cát tự nhiên để hạn chế tình trạng khai thác cát lòng sông.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng thừa nhận một thực tế là dù đã có những chính sách khuyến khích.
Nhưng hiện vẫn chưa có nhiều doanh nghiệp sẵn sàng đầu tư vào lĩnh vực mới này.
Khu sản xuất đá nhân tạo của công ty cổ phần Thiên Nam được xây dựng trên diện tích hơn 20 hectare.
Để sản xuất đá nhân tạo, công ty đã sử dụng đá ở bãi thải Đông Cao Sơn, thành phố Cẩm Phả.
Đây là phế thải trong quá trình khai thác than.
Thông thường, những đất đá thải này không được sử dụng lại và sẽ được các công ty khai thác than tập kết thành những ngọn núi lớn.
Có kết cấu thiếu bền vững, có thể trôi lở nếu có mưa lớn.
Nhưng kể từ năm 2017, công ty Thiên Nam đã tận dụng nguồn thải này.
Đất đá từ bãi thải được đưa về điểm tập kết vật liệu.
Sau đó được phân loại qua máy nghiền nhỏ thành các kích thước khác nhau.
Lớn nhất từ 1.200 mm đến nhỏ nhất là 4 mm.
Qua hệ thống băng tải.
Về máy nghiền ly tâm, tạo nên đá và cát nhân tạo.
Công đoạn nghiền và rửa cát sẽ quyết định lớn đến chất lượng cát nghiền nhân tạo.
Bởi quá trình nghiền do va chạm ở tốc độ cao làm cho các hạt đá trong máy nghiền cát vỡ ra.
Tròn đều, loại bỏ tạp chất, chất hữu cơ, giúp cho bê tông có cường độ cao.
Mỗi năm, dây chuyền sản xuất được trên 1,5 triệu mét khối cát nghiền nhân tạo.
Trên 1,5 triệu mét khối đá các loại và vật liệu san nền.
Việc sản xuất cát nhân tạo đã góp phần xử lý nguồn chất thải công nghiệp từ khai thác than.
Qua đó giúp tỉnh Quảng Ninh khắc phục được tình trạng thiếu cát xây dựng và san lấp trong quá trình phát triển kinh tế.
Phần nào hiện thực hóa quá trình chuyển đổi cơ cấu phát triển kinh tế từ nâu sang xanh.
Dự án thu hồi, chế biến đá cát kết của công ty Thiên Nam đã đón đầu những ưu đãi của chính phủ.
Cho phát triển vật liệu xây dựng thân thiện môi trường.
Đến nay, Bộ Xây dựng đã ban hành một quy chuẩn.
Kèm theo 6 tiêu chuẩn quốc gia và một chỉ dẫn kỹ thuật liên quan đến cát và vật liệu thay thế cát sử dụng trong bê tông.
Vữa xây chát và san lấp, đắp nền.
Trong thời gian tới, Bộ sẽ tiếp tục ban hành một số tiêu chuẩn quốc gia, hướng dẫn, chỉ dẫn kỹ thuật, định mức dự toán liên quan.
Bên cạnh đó, Bộ cũng đang phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Giao thông Vận tải.
Xây dựng nghị định quản lý cát sỏi lòng sông, quy chế hoạt động nạo vét, duy tu luồng hàng hải.
Để hạn chế tình trạng hoạt động khai thác cát trái phép, hạn chế và tiến tới ngừng khai thác cát tự nhiên.
Cũng như đẩy mạnh sản xuất cát nhân tạo thành xu thế tất yếu trong tương lai.
Tuy nhiên, do được sản xuất từ chất thải của quá trình khai thác khoáng sản.
Nên nhiều người dân còn lo ngại liệu rằng cát nhân tạo có bảo đảm môi trường và an toàn trong các công trình dân dụng hay không.
Chất thải của vật liệu xây dựng và chất thải của ngành khai khoáng thì nói là chất thải.
Nhưng mà khi mà chúng ta tuyển lọc, tuyển rửa để mà tạo ra cái sản phẩm cát mà đủ tiêu chuẩn Việt Nam đấy.
Thì hoàn toàn là đảm bảo về mặt môi trường.
Bởi vì sao? Bởi vì là các cái chất mà gọi là lẫn ở trong cái quá trình các cái tạp chất đó thì.
Trong quá trình tuyển rửa và trong quá trình là gia công chế biến là nó đã được loại ra khỏi cát.
Chính vì thế cho nên là hoàn toàn là đảm bảo về mặt yếu tố.
Về mặt môi trường. Đồng thời nữa là muốn cái sản phẩm ấy đi vào sử dụng thì nó có tiêu chuẩn rồi.
Tức là chúng ta phải hợp quy, mà cái cát này là nằm trong quy chuẩn TC.
Quy chuẩn 16 27. Cho nên là các đơn vị sản xuất cát nhân tạo này là trước khi đưa ra thị trường.
Là cần phải có chứng nhận hợp quy của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Gạch không nung, cát nhân tạo chỉ là hai trong nhiều giải pháp mà các cơ quan nhà nước hay doanh nghiệp hướng tới.
Để phát triển vật liệu xây dựng tiết kiệm tài nguyên, tiết kiệm năng lượng, thân thiện với môi trường.
Đây được coi là quá trình tất yếu trong xây dựng đất nước theo hướng bền vững, bảo đảm môi trường.
Để làm được điều này, ngoài chủ trương chính sách của nhà nước, nỗ lực thay đổi công nghệ của doanh nghiệp.
Thì người dân cũng cần thay đổi tư duy và thói quen trong xây dựng.
Để các vật liệu xây dựng thân thiện môi trường có thể tồn tại trên thị trường.
Với việc phối kết hợp cùng các bộ ngành cùng việc thực hiện các chính sách thúc đẩy ứng dụng.
Các vật liệu xây dựng thân thiện với môi trường. Hy vọng trong thời gian tới.
Những nguyên vật liệu này sẽ đến gần hơn với người tiêu dùng và được sử dụng một cách rộng rãi trên cả nước.
Thưa quý vị và các bạn, mùa nắng nóng đã đến nhưng vấn đề nước sạch sinh hoạt vẫn chưa được xử lý triệt để.
Tại nhiều địa phương, cá biệt như tại xã Quy Mỹ, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
dù có công trình nước sạch nhưng vì nhiều lý do các bạn có thể tìm ra những vấn đề
Mà người dân trong khu vực vẫn không có nước sạch sinh hoạt trong suốt hơn một chục năm nay.
Thưa quý vị khán giả, sau lưng tôi là trạm cung cấp nước sạch cho xã Quy Mỹ, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Tuy nhiên, trạm cung cấp nước sạch này đã bỏ hoang lâu năm.
Quy Mỹ là xã vùng 2, vùng khó khăn của huyện Tân Lạc với 5 khu dân cư và trên 4.000 nhân khẩu.
Công trình nước sạch thuộc xã này được công ty nước sạch và môi.
Trường Hòa Bình nâng cấp với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng từ nguồn vốn dự án của UNICEF.
Đến năm 2004, các hạng mục được nâng cấp bao gồm đường dây điện, bể chứa, nhà điều hành.
Trạm bơm nước lên bể nén và đường ống dẫn nước đến khu dân cư.
Việc vận hành duy tu bảo dưỡng vào thời điểm đó do Tổ hợp tác điện nước xã Quy Mỹ chịu trách nhiệm.
Các hộ đăng ký lấy nước từ công trình có trách nhiệm đóng tiền nước hàng tháng để phục vụ việc cấp nước.
Thế nhưng chỉ sau khoảng 2 năm vận hành thì máy bơm của trạm đã bị cháy.
Nó hỏng thì không có đủ nước cung cấp để cho bà con sinh hoạt rất là bất tiện cho bà con.
Cho nên là bà con các hộ bây giờ thì muốn nước để tắm giặt rồi là sinh hoạt.
Ăn uống thì toàn phải đi tự các hộ là mua đường ống.
Hơn 10 năm qua, công trình cấp nước thể hiện sự quan tâm của nhà nước đối với đồng bào các dân tộc vùng cao nhằm phục vụ sinh hoạt cuộc sống nhân dân xã Quỳ Mỹ bị bỏ hoang, trong khi nhiều địa phương lại đang mong mỏi có được công trình như vậy.
Thiết nghĩ cơ quan chức năng huyện Tân Lạc cần chung tay tìm giải pháp sớm sửa chữa công trình cấp nước sạch phục vụ đời sống, bảo đảm sức khỏe cho nhân dân trên địa bàn, tránh lãng phí nguồn vốn đã được sử dụng để xây công trình. Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn. Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn. Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều năm qua, Tổ chức Động vật châu Á đã có nhiều hoạt động hợp
Hướng tới đối tượng là các em học sinh nhằm phát động ý thức bảo vệ loài gấu nói riêng và động vật hoang dã, thiên nhiên nói chung.
Trực tiếp tham gia trồng cây, nhổ cỏ, trang trí cho khu vườn khiến các em học sinh vừa có thể hòa mình vào thiên nhiên, vừa có thêm kiến thức về các loài cây thảo dược và hiểu được tầm quan trọng của việc bảo vệ loài gấu trong bối cảnh hiện nay.
Một trong những cái mục tiêu tuyên truyền của chúng tôi thì làm sao để thay đổi nhận thức của các thế hệ trẻ. Thì đây.
Theo tôi là đây đánh giá một cái hợp tác giữa hai bên là rất tốt.
Chúng tôi có thể là hy vọng là sẽ chuyển những cái cảm hứng cho những học sinh để làm sao là các em có những cái ý nghĩa sâu sắc về bảo vệ thiên nhiên cũng như bảo vệ loài gấu.
Hy vọng sau khi đó thì các em có thể là đạt được mức mục tiêu cuối cùng là giúp cho trung tâm cứu hộ gấu Việt Nam cũng như tổ chức động châu Á để làm sao là tuyên truyền cho cộng đồng rộng rãi hơn.
Chúng ta có nên.
Có những hành động thiết thực để bảo vệ các loài gấu.
Các em học sinh cũng được gửi gắm thông điệp bảo vệ gấu đến mọi người qua những bức tranh cổ động, kêu gọi bảo vệ loài gấu.
Qua đó cho thấy kiến thức cũng như ý thức về việc bảo vệ thiên nhiên, bảo vệ động vật hoang dã của các em cũng được nâng cao qua những hoạt động thực tế đầy bổ ích.
Chúng tôi nghĩ là việc mà bảo vệ các loài động vật hoang dã là nhiệm vụ của toàn dân và phải được giáo dục trong nhà trường.
Sau này học sinh trưởng thành thì mỗi một học sinh, mỗi một con người phải trở thành một người cổ động tốt nhất cho cái chiến dịch bảo vệ và động vật hoang dã.
Bảo vệ động vật hoang dã đó là bảo vệ chính loài người.
Cho nên chúng tôi quyết định là không phải từ bây giờ mà từ nhiều năm nay chúng tôi đã phối hợp với Trung tâm Bảo vệ gấu của Tam Đảo.
Cho học sinh được đến nơi tham quan, được học tập và được hiểu biết và bồi dưỡng thêm những cái tình yêu đối.
Động vật thiên nhiên và tình yêu đối với lại cái việc bảo vệ động vật hoang dã.
Khi mà con tham gia cái hoạt động ngày hôm nay thì con cũng cảm thấy rất là vui bởi vì đã góp được một phần nào đấy, dù chỉ rất nhỏ thôi, vào việc bảo vệ loài gấu.
Nhận thức được tầm quan trọng và hiệu quả của việc đưa các mô hình thực tế vào giáo dục môi trường tại trường học.
Tổ chức động vật châu Á Animal Asia mong muốn sẽ mở rộng những hoạt động hợp tác giáo dục với nhiều ngôi trường trên địa bàn thủ đô.
Để chính những em học sinh sẽ thêm hiểu và trở thành.
Những tuyên truyền viên tới gia đình và cộng đồng, khuyến khích sử dụng các loài cây thảo dược thay thế mật gấu.
Chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu lấy mật tại Việt Nam.
Vâng, chỉ cần mỗi chúng ta tự nâng cao nhận thức, nói không với mật gấu hay những chế phẩm từ động vật hoang dã.
Thì chúng ta đã góp phần vào việc bảo vệ động vật hoang dã và hệ sinh thái của chính mình.
Những hình ảnh về vườn thảo dược thay thế mật gấu.
Do các em học sinh chăm sóc cũng đã khép lại thời lượng chương trình ngày hôm nay.